hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo đó, thời điểm trên, xe container do tài xế Đinh Văn Hùng, 39 tuổi, trú huyện Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Điều khiển đi theo hướng Hà Nội Hải Phòng. Sau đó ô tô bất ngờ va chạm với một xe máy đi cùng chiều.
Xe máy do chị BTKO, 28 tuổi, trú tại Quan Thành, huyện Kinh Môn, Hải Dương cầm lái, chở theo con gái 3 tuổi.
Tai nạn khiến hai mẹ con chị Ô tử vong tại chỗ, tài xế Hùng ngay sau đó đến công an thành phố Hải Dương trình báo sự việc.
Vụ tai nạn khiến quốc lộ 5 tắc nghẽn giao thông cục bộ.
Tối cùng ngày, công an phối hợp với các đơn vị chức năng bảo vệ, khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân.